Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay, ngày 21 tháng 10, nước ta chỉ còn gần 600 ca COVID-19 thở máy ECMO.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 796.583 ca. Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là trên 67 triệu liều.
Có 2 trên 63 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, đó là Bắc Cạn, Hòa Bình.
Sáu tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Và trong 12 giờ qua, từ 18 h ngày 20 tháng 10 đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Nghệ An đã ghi nhận 25 ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 ca cộng đồng tại thành phố Vinh và Nam Đàn.
Trong khi đó, tại tỉnh Bạc Liêu, trong 24 giờ qua đã ghi nhận 102 F0 qua xét nghiệm real-time PCR.
Và trong 52 F tại cộng đồng thì 46 trường hợp liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi ở thị xã Giá Rai.
Sáu người sàng lọc tại thành phố Bạc Liêu.